Công an xã Trọng Hóa đã phối hợp với các lực lượng tổ chức nắm tình hình, tuần tra bảo đảm an ninh trật tự trên tuyến biên giới, giữ vững đường biên cột mốc, làm tốt công tác tranh thủ người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số tham gia đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Lực lượng công an xã Trọng Hóa tiếp tục đẩy mạnh hoạt động của mô hình cụm bản biên giới liên kết giữ gìn an ninh trật tự tại 6 bản và mô hình bản an toàn tại 15 bản trên địa bàn xã và xây dựng mới mô hình bản biên giới không ma túy tại bản Ca Inh.
Đồng thời tích cực tuyên truyền, vận động bà con làm căn cước công dân, cài đặt tài khoản định danh điện tử, tận tình hướng dẫn, vận động bà con chấp hành chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, tích cực tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc. Lực lượng công an huyện cũng đã chỉ đạo các.

Chủ động đi đầu, tận tâm phục vụ là phương châm hành động của những cán bộ chiến sĩ công an xã Trọng Hóa nói chung và công an các xã địa bàn biên giới Minh Hóa nói riêng.
Vượt qua những khó khăn thường nhật, họ ngày đêm bám bản, bám dân, tất cả vì bình yên cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị, khác với những giảng viên khối dân sự, nhiệm vụ của những giảng viên trong khối ngành lực lượng vũ trang thì có thêm một trọng trách nặng nề hơn.
Đó là đào tạo ra những chiến sĩ công an nhân dân không chỉ có tri thức mà còn phải có niềm tin, ý chí, bản lĩnh vững vàng để đảm đương nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chính vì vậy, dù công việc còn nhiều khó khăn, thách thức, nhưng với những người thầy, người cô trong lực lượng công an nhân dân, đó còn là niềm vui, sự vinh dự, tự hào.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ với một giảng viên trong lực lượng công an nhân dân.
Và cùng lắng nghe những câu chuyện nghề để hiểu thêm về những cống hiến của những thầy cô giáo công an nhân dân trong sự nghiệp trồng người. Một ngày học thực hành của các chiến sĩ cảnh vệ trong tương lai tại trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1. Các sinh viên sẽ được học tác phong, chào hỏi, đi lại, đổi gác.
Đằng sau những buổi học như thế này là sự hướng dẫn, theo sát của những giảng viên của khoa cảnh vệ trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Đây là khoa duy nhất đào tạo chuyên ngành cảnh vệ của Bộ Công an.
Trong buổi học ngày hôm nay, các sinh viên sẽ được hướng dẫn bởi nữ giảng viên duy nhất của khoa.
Tôi là Đại úy Lê Thế Dung, tôi là giảng viên của khoa Cảnh vệ, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1. Thì
Ngay từ khi mà còn học phổ thông thì tôi đã luôn có ước mơ là được trở thành một chiến sĩ Công an Nhân dân.
Được khoác lên mình bộ quân phục công an và có thể góp sức mình cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Rất là may mắn là tôi đã đỗ vào Học viện An ninh.
Trong quá trình mà tôi học tập tại trường thì tôi cũng rất là biết ơn những thầy cô giáo mà đã rất là tâm huyết truyền dạy kiến thức cho tôi.
Từ đó là nhen nhóm cái ước mơ trong tôi là có thể trở thành một người giáo viên để có thể góp sức vào cái sự nghiệp trồng người cao cả.
Khoa chúng tôi là khoa cảnh vệ.
Thuộc trường Cao đẳng An ninh 1.
Thì đối với ngành cảnh vệ thì so với các ngành học khác thì cũng có những khác biệt.
Vì là ngành cảnh vệ là ngành đào tạo những học viên mà sau này sẽ trực tiếp làm những công tác là bảo vệ lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Bảo vệ các khu vực mục tiêu trọng yếu và bảo vệ các sự kiện đặc biệt quan trọng.
cũng như là bảo vệ các đoàn khách quốc tế khi sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bởi vậy thì là cái nghèo học này nó có những cái sự khác biệt và đòi hỏi là những giáo viên giảng dạy thì phải đầu tư tâm huyết.
Và phải luôn cập nhật những cái phương pháp mới, những cái kiến thức thực tế mới.
Trong quá trình nghiên cứu thì đều phải dành nhiều thời gian và trực tiếp tham gia cùng với các cán bộ ở đơn vị chiến đấu.
Luôn phải cập nhật những kiến thức, những cái cách vận dụng, vận hành đối với những phương tiện, thiết bị.
Phương pháp giảng dạy của cô thì sinh động, dễ hiểu, giúp chúng em thì có những cái kiến thức và để phục vụ công tác sau này.
Cô Dung trong quá trình lên lớp luôn là giáo viên, giảng viên nhiệt tình, tâm huyết với nghề.
Cô luôn cập nhật những kiến thức mới, trang bị cho chúng em những kiến thức thực tế.
Với cách làm hay, sáng tạo cùng những nhiệt huyết trong sự nghiệp trồng người.
Đại úy Lê Thùy Dung đã đạt danh hiệu nhà giáo trẻ tiêu biểu cấp bộ năm học 2015.
Bình thường trong cuộc sống hàng ngày, khi mà đi tham quan những cái địa điểm như Lăng Bác.
Hoặc là đi qua những khu vực làm việc trọng yếu của Trung ương.
Thì tôi cũng sẽ có những lần gặp lại những học viên của mình.
Và lúc đấy là tôi cảm thấy là vô cùng tự hào khi mà mình cũng đã góp phần.
Để đào tạo được những em học viên sau này là chiến sĩ cảnh vệ.
Để có thể góp phần vào việc đảm bảo an ninh an toàn cho các khu vực mục tiêu.
Cũng như là đảm bảo an ninh an toàn cho đất nước.
Hàng năm thì đồng chí luôn luôn đăng ký với lãnh đạo khoa để đến với đơn vị thực tiễn.
Cùng với các anh em trong đơn vị thực tiễn của lực lượng cảnh vệ để làm thực tiễn.
Và về mang cái hơi thở đấy về đối với học viên.
Cho nên những cái bài giảng của đồng chí Dung thì sau này chúng tôi khảo sát lại.
Thì học viên đánh giá rất là cao.
Và ngay cả các đồng chí lãnh đạo Bộ Tư lệnh khi sử dụng những nguồn nhân lực của chúng tôi.
Thì các đồng chí cũng đánh giá là rất là tốt.
Hoàn thiện bản thân và trưởng thành là một con đường dài.
Và những bước đi đầu tiên của mỗi chiến sĩ cảnh vệ cùng với tâm thế vững vàng, khí thế.
Là sự đồng hành, chắp cánh của những người giảng viên.